Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức cuộc họp về tình hình kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh, thu chi ngân sách tháng 5 và 5 tháng đầu năm.
Phương hướng nhiệm vụ trọng tâm tháng 6 năm 2020.
Thành phố đang xây dựng chương trình phục hồi kinh tế gắn với tái cơ cấu kinh tế theo chiều rộng lẫn chiều sâu.
Nhằm bám sát thị trường, ưu tiên mở rộng thị trường nội địa và giảm dần hàng nhập khẩu.
Trước mắt thực hiện các nhóm giải pháp giữ vững thành quả của công tác phòng chống dịch.
Vừa tập trung phát triển ổn định kinh tế xã hội, trong đó duy trì hoạt động sản xuất, kinh doanh và hạn chế doanh nghiệp phá sản.
Ngoài ra hoàn thiện đề án không tổ chức Hội đồng Nhân dân quận và phường và đề án phân chia ngân sách thành phố.
Theo nghị quyết số 54 năm 2017 QH14 của Quốc hội về thí điểm cơ chế, chính sách đặc thù phát triển.
Hiện hai đề án này đã trình thường trực thành ủy, chuẩn bị trình đoàn đại biểu Quốc hội thành phố.
Phấn đấu báo cáo Quốc hội trong tháng 10 năm 2020.
Triển khai thực hiện các dự án trọng điểm của thành phố và tập trung giải quyết các vấn đề liên quan đến khu đô thị mới Thủ Thiêm trong tháng 6 này.